Thưa quý vị, trong ngày đầu tiên đi học trở lại của bậc mầm non và bậc tiểu học.
Tp hcm ghi nhận ba trường hợp f với một f là bậc mầm non, một f bậc tiểu học và một f lớp sáu.
Đây là điều đã được Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm dự đoán và được xử lý theo đúng quy trình.
Trước tình hình trên, Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm đã ban hành văn bản khẩn.
Chỉ đạo về việc tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín sau Tết Nguyên đán.
Theo đó, Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm yêu cầu các cơ sở giáo dục thực hiện nghiêm các quy định hiện hành.
Về phòng chống dịch covid mười chín trong các cơ sở giáo dục, tổ chức theo dõi xét nghiệm tầm soát các ca nghi nhiễm virus sars cov hai.
Các trường hợp cán bộ, giáo viên, nhân viên và học sinh có di chuyển ra vào thành phố trước và sau Tết Nguyên đán.